Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang bùng phát dịch tả lợn châu Phi, đặc biệt là ở vùng núi.
Khó khăn lớn nhất là người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số có tâm lý giấu dịch, không khai báo.
Tự chữa trị cho đàn lợn bị bệnh, dẫn đến nguy cơ dịch bệnh lây lan nhanh và bùng phát trên diện rộng.
Đây là khu vực chăn nuôi của gia đình ông Đỗ Quang ở thôn Long Hợp, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Theo chính quyền địa phương cho biết, đàn lợn 45 con của gia đình ông bị bệnh trước đó một tuần.
Sau khi 4 con bị chết, ông Quang mới khai báo với các ngành chức năng. Một số hộ bà con lợn bị bệnh thì bà con chủ quan, đa số là phần chủ quan, từ xử lý, từ tiêu hủy nên dẫn đến.
Tình trạng lợn lây lan đã có ổ dịch thì công tác tái đàn cũng rất khó khăn, có một cái thời phải chuẩn bị cho một thời gian dài để rồi là ổn định lại. Trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa.
Hiện có 6 xã bị dịch tả lợn châu Phi, số lợn đưa đi tiêu hủy hơn 100 con.
Vấn đề lo ngại lớn nhất của người dân ở các bản làng là thường giấu dịch khi lợn chết không báo với các ngành chức năng.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến dịch tả lợn châu Phi lây lan ra một số xã dọc biên giới. Chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các cái lực lượng liên ngành, nhất là lực lượng kiểm dịch động vật, làm công tác vệ sinh ngay từ các cái phương tiện vào khu vực cửa khẩu, cắt cử cán bộ xuống từng cái địa bàn tuyên truyền lưu động. Huyện cũng đã có những cái biện pháp chỉ đạo rất quyết liệt cùng với các đồn biên phòng rồi các cái đơn vị có liên quan ngành dọc trên địa bàn sẽ đi chỉ đạo.
Các điểm, các xã đó để mà có cái sạch hơn đối với thực tế. Mặc dù các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc quyết liệt, tuy nhiên dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa vẫn có nhiều diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân làm cho việc khoanh vùng.
Ngăn chặn dịch bệnh trên đàn lợn gặp khó khăn là do ý thức của người chăn nuôi.
Đặc biệt là tâm lý giấu dịch của một số người dân ở vùng cao của tỉnh Quảng Trị vào thời điểm hiện tại.